Để góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm máu đang diễn ra ở tuyến trung ương do ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lâm Đồng và Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện huyện Lâm Hà đã tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện.
Ngày hội đã thu nhận 653 đơn vị máu, chi viện cho Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương thông qua đường hàng không.
Với mong muốn được chia sẻ giọt máu của mình để cấp cứu cho những người bệnh trong bối cảnh ngành y tế khó khăn về máu.
Ngày hội hiến máu tình nguyện đã thu hút hơn 1.000 người tham gia và đã tiếp nhận được 653 đơn vị máu.
Trong đó có 443 đơn vị máu lớn, 350 ml trên một đơn vị máu.
Do lực lượng y bác sĩ không đáp ứng đủ và để kịp chuyến bay chuyển máu về Hà Nội.
Nên ban tổ chức đành phải xin lỗi hơn 300 người không lấy máu thêm được.
Theo Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lâm Đồng, mặc dù thời điểm này rất khó khăn về công tác tuyên truyền, vận động hiến máu tình nguyện.
Nhưng Hội Chữ thập đỏ đã phối hợp tốt với ngành y tế, bảo đảm quy trình an toàn cho người hiến máu.
Nên ngày hội hiến máu tình nguyện đã thành công tốt đẹp.